Nằm trong chuỗi các hoạt động chuẩn bị cho việc Việt Nam làm chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hôm qua tại Hà Nội, Học viện Ngoại giao Bộ Ngoại giao phối hợp với Quỹ CAS Cộng hòa Liên bang Đức.
Đã tổ chức hội thảo quốc tế cộng đồng ASEAN, bản sắc và vai trò trung tâm.
Hội thảo được tổ chức nhằm mục tiêu mở ra một diễn đàn trao đổi giữa giới nghiên cứu và giới hoạch định chính sách.
Về sáng kiến thúc đẩy bản sắc và vai trò của ASEAN trong khu vực.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận các nội dung chính như cơ hội và thách thức.
Đối với bản sắc và vai trò trung tâm của ASEAN trong bối cảnh mới, vai trò của các chủ thể xã hội khác nhau.
Trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN lấy người dân làm trung tâm và chia sẻ các kinh nghiệm.
Khuyến nghị cho Việt Nam trong năm Chủ tịch 2020. Chúng ta đã vào ASEAN từ năm 95 và chúng ta đã.
Là tổ chức hội nghị lần đầu tiên, hội nghị đa phương và cấp cao nhất là chính với ASEAN năm 1998.
Và sắp tới thì chúng ta lại đảm nhiệm một cái vai trò là chủ tịch, làm chủ nhà.
Chủ tịch ASEAN và chủ nhà cấp cao.
Tôi nghĩ rằng là đấy là một cái tiến trình mà phải nói là cái hội nhập của chúng ta vào khu vực rất là tích cực và nhanh chóng.
Các đại biểu cũng khẳng định, từ khi gia nhập ASEAN vào năm 1995 đến nay.
Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên đối ngoại hàng đầu.
Trong gần 25 năm qua, Việt Nam đã luôn nỗ lực đóng góp vào các công việc chung của ASEAN.
Với tư cách là một thành viên chủ động, tích cực và có trách nhiệm.
Không chỉ đề xuất và thực hiện các sáng kiến của ASEAN.
Việt Nam còn hết sức coi trọng việc nâng cao nhận thức, hiểu biết của các cơ quan và người dân trong nước về cộng đồng ASEAN.
Việt Nam không chỉ gia nhập ASEAN từ rất sớm.
Mà còn là một trong những thành viên nòng cốt của ASEAN.
Mỗi một bước đi, một bước tiến trong sự nghiệp phát triển của cộng đồng ASEAN.
Đều có sự đóng góp không nhỏ của Việt Nam.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận vị trí chủ tịch ASEAN.
Đây cũng là cách Việt Nam có thể thể hiện sự kế thừa và phát huy.
Tiếp nối những gì ASEAN đã đạt được và góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trong khu vực.
Năm 2020 là một năm rất đặc biệt đối với cả ASEAN và Việt Nam.
Với ASEAN, đây là thời điểm.

Là mốc kiểm điểm giữa kỳ việc triển khai xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và hoàn tất triển khai một loạt kế hoạch hành động giữa ASEAN với đối tác.
Với Việt Nam, năm 2020 sẽ là năm tròn 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Việc đảm nhận thành công Chủ tịch ASEAN 2020 chính là cơ hội để Việt Nam thể hiện năng lực.
Và phát huy vai trò dẫn dắt của mình, đáp ứng sự trông đợi, tin tưởng của các nước thành viên và đối tác.